Từ các hoạt động quản lý cư dân hay đăng ký nhà đất, đăng ký kết hôn, xin học đều gắn liền với quyển sổ nhỏ này.
Việc bỏ sổ hộ khẩu giấy thay bằng việc cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đang thu hút sự quan tâm của dư luận.
Hầu hết, người dân đều rất ủng hộ việc bỏ sổ hộ khẩu giấy vì chiếc sổ hộ khẩu mang lại cho họ rất nhiều bất cập.
Đặc biệt là với những người dân ở tỉnh lẻ lên thành phố sinh sống, làm việc.
Không có hộ khẩu thành phố đã làm cho họ không được nhiều quyền lợi như công dân có hộ khẩu.
Trước đây thì tôi cũng chưa được biết qua về thẻ căn cước có gắn chip.
Nhưng mà sau khi tìm hiểu được báo đài đưa tin thì tôi nhận thấy là cái thẻ căn cước công dân có chip.
Nó được tích hợp rất là nhiều những cái dịch vụ như là bảo hiểm xã hội, bảo hiểm nhân thân, các cái dịch vụ khác.
Nên là tôi cảm thấy là với cái thời đại 4.0 này thì khi mà tôi được sử dụng cái thẻ căn cước có gắn chip.
Là một điều rất là thích hợp và rất là.
Công nghệ. Tôi thấy cũng có tiện, vì là thật ra là dùng cái này thì cũng không phải dùng cái sổ hộ khẩu nữa thì nó cũng tiện.
Việc sử dụng cái phương tiện mới như chúng ta nói là gói gọn trong cả một cái thẻ và gắn chip đấy thì cực kỳ thuận tiện.
Tôi nghĩ là rất có ích.
Sử dụng mã số định danh cá nhân vào quản lý dân cư sẽ là nền tảng để phát triển và sử dụng thẻ công dân điện tử.
Hoặc phương tiện điện tử, mở rộng các ứng dụng để tích hợp thông tin của nhiều ngành trên một tấm thẻ.
Thông tin cá nhân trong cơ.
Cơ sở dữ liệu chuyên ngành được cập nhật từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sẽ làm tăng khả năng khai thác, cập nhật thông tin về dân cư, hạn chế tối đa tình trạng trùng lặp thông tin.
Giảm chi phí đầu tư ngân sách nhà nước, đồng thời góp phần phục vụ công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự một cách kịp thời, chính xác, hiệu quả, thông suốt từ trung ương cho tới địa phương.
Thẻ công dân điện tử hay mã số định danh cá nhân là một chiếc thẻ giống với thẻ căn cước công dân 12 chữ số hiện nay.
Ba chữ số đầu tiên là mã tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương hoặc mã quốc gia nơi công dân đăng ký khai sinh.
Một chữ số tiếp theo là mã giới tính của công dân.
Hai chữ số tiếp theo là mã năm sinh của công dân.
6 chữ số cuối là khoảng số ngẫu nhiên và có gắn thêm chip điện tử.
Thẻ căn cước công dân sử dụng chip điện tử có thể tích hợp thêm các thông tin của các bộ ngành khác.
Về bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, giấy phép lái xe.
Việc thay thế sổ hộ khẩu bằng mã định danh cá nhân đã góp phần cải cách hành chính.
Trong việc cấp căn cước công dân gắn chip, góp phần xây dựng chính quyền điện tử hướng tới chính phủ số. Thẻ công dân có mã vạch như hiện nay có nhiều hạn chế hơn so với cái việc gắn chip. Khi triển khai cái dự án luật căn cước công dân thì Bộ Công
Đã tính toán đến cái việc là sử dụng chip hay mã vạch. Tuy nhiên do cái thời điểm 2016 khi triển khai luật căn cước công dân thì do hạ tầng kỹ thuật thông tin của chúng ta còn hạn chế.
Lúc đó nếu chúng ta sử dụng chip thì chúng ta phải đi mua phụ thuộc ở nước ngoài và giá thành rất là cao.
Hiện nay thì cái việc các cái doanh nghiệp của Việt Nam thì đã có thể chủ động sản xuất được cái chip ấy, chúng ta không bị lệ thuộc, giá thành cũng đã giảm đi.
Cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư hoạt động sẽ cấp cho mỗi công dân Việt Nam có một cái mã số định danh cá nhân.
Và đây sẽ là cái chìa khóa kết nối các cơ sở dữ liệu chuyên ngành với nhau.
Từ đó thì công dân, các thông tin của công dân sẽ được cập nhật, thu thập vào trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư một cách nhanh chóng, chính xác và rất kịp thời.
Đối với cái việc này thì người công dân sẽ rất có lợi khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Sẽ tiết giảm các chi phí đi lại và cái thời gian đi lại của công dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Đối với các cơ quan quản lý nhà nước thì là như trước đây.
Chúng tôi muốn, lực lượng công an muốn.
Tra cứu thông tin của một công dân thì chúng tôi phải tiến hành rất nhiều công đoạn như là và rất nhiều giấy tờ để có thể tra cứu thông tin của công dân.
Tuy nhiên, khi cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư đi vào hoạt động thì là chỉ cần một cú nhấp chuột là chúng tôi có thể biết được tất cả thông tin của một công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Hiện nay đã có 3 mẫu căn cước công dân đang có hiệu lực gồm chứng minh thư nhân dân 9 số, chứng minh thư nhân dân 12 số, thẻ căn cước công dân mã vạch.
theo dự kiến đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một sẽ có thêm thẻ căn cước công dân điện thoại
Thẻ căn cước công dân điện tử được cung cấp cho người dân.
So với mã vạch, mức độ bảo mật của chip rất cao, tránh được việc mất an toàn bảo mật, thông tin của người dân không thể tùy tiện thay đổi và giả mạo.
Thẻ căn cước công dân điện tử được ví như cuốn sổ y bạ.
Toàn bộ các thông tin liên quan đến cá nhân và các thay đổi của họ sẽ được tích hợp đồng bộ bằng cách bổ sung thông tin trên hệ thống Internet.
Thẻ căn cước công dân sử dụng chip điện tử thì sẽ có nhiều ưu điểm hơn so với mã vạch.
Trước hết đó là độ bảo mật cao hơn.
Cái thứ hai, có thể lưu giữ được nhiều trường thông tin hơn.
Cái thứ ba là có thể tích hợp thêm cái thông tin của các cái bộ ngành khác như bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, bằng lái.
Và nó có thể được sử dụng trong cái thời đại công nghệ số như hiện nay sẽ phù hợp hơn so với cái mã vạch trước đây.
Để có thể hoàn thành việc bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Thay thế bằng thẻ căn cước công dân điện tử, cần cập nhật tất cả dữ liệu của người dân lên cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Đây là hình ảnh thường gặp tại trung tâm nhập liệu, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội trong suốt những tháng vừa qua.
Với 3 ca, sáng, chiều, tối, những cán bộ công an khu vực trên địa bàn toàn quận đã nỗ lực hoàn thiện dữ liệu cơ sở dân cư như thế này.
Cứ hai cán bộ một máy tính để nhập và đối soát thông tin.
Khi thấy bất cứ thông tin nào chưa chính xác, ngay lập tức các cán bộ ở đây sẽ gọi theo số điện thoại được ghi trong tờ khai cư dân để xác minh lại và sửa chữa kịp thời.
Lực lượng cảnh sát khu vực và lực lượng quản lý hành chính là những lực lượng chính chủ công thực hiện việc thu thập, cập nhật, chỉnh sửa bổ sung thông tin công dân để nhập vào hệ cơ sở dữ liệu, để xây dựng hệ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối chính xác với tiêu chí.
Là đúng, đủ và dữ liệu phải được sống.
Còn tại huyện Đan Phượng, thời gian này vẫn còn một số người dân chưa biết thông tin về việc sắp tới sẽ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử nên vẫn đến để làm thủ tục xin cấp đổi chứng minh thư nhân dân sang thẻ căn cước công dân mã vạch.
Những trường hợp này, cán bộ công an đều giải thích và khuyến cáo chưa nên vào thời điểm này.
Những trường hợp thực sự cần cấp lại, cấp mới thẻ căn cước công dân, lực lượng chức năng vẫn cấp bình thường.
Căn cước công dân.
Trong cái giai đoạn tới này và gắn chip điện tử thì chúng tôi thấy là rất tiện ích cho phục vụ cho công tác cải cách hành chính của công dân.
Và phục vụ cho cái thông tin của công dân sau này giao dịch hành chính, vừa là quyền lợi vừa là nghĩa vụ của người dân trong cái việc mà tham gia để làm một lần.
Thế và hiện nay thì đối với người dân thì chưa nên làm các cái căn cước công dân theo cái mẫu cũ.
Để tới đây thì sẽ làm theo cái mẫu mới.
Với con số hơn 95 triệu dân hiện nay, để có thể hoàn thiện cơ sở dữ liệu.
Về dân cư một cách nhanh chóng là điều không hề dễ dàng.
Trong giai đoạn hiện nay thì chúng tôi đang tập trung tham mưu cho cấp lãnh đạo thực hiện các công tác trọng tâm sau đây.
Thứ nhất như là tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an báo cáo cấp có thẩm quyền xây dựng các văn bản quy phạm luật quy định về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong đó là trọng tâm là việc sửa đổi luật cư trú và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Cái thứ hai đó là chúng tôi sẽ phải xây dựng cái giải pháp công nghệ tiên tiến hiện đại.
Trong việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đảm bảo được các mục tiêu yêu cầu trong việc xây dựng chính phủ điện tử.
Cái thứ ba là chúng tôi sẽ phải xây dựng các quy trình quản trị, vận hành, khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư để chia sẻ, kết nối với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Thứ tư đó là chúng tôi sẽ phải xây dựng một đội ngũ cán bộ của Trung tâm Cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư, đặc biệt là xây dựng đội ngũ cán bộ có chất lượng cao về công nghệ thông tin.
Và một việc thứ năm nữa là chúng tôi sẽ tập trung hợp tác quốc tế để nghiên cứu các kinh nghiệm của các nước trong việc quản lý dân cư.
Để từ đó có thể ứng dụng vào trong việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của chúng ta.
Ngày 21 tháng 10, Quốc hội cũng lấy ý kiến về luật cư trú sửa đổi, góp ý về điều khoản thi hành, quy định tại Điều 38 của dự thảo luật.
Đa số ý kiến đều cho rằng việc đổi mới phương thức quản lý cư trú của công dân từ cách thức thủ công truyền thống bằng sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú và các tàng thư văn bản.
Có kết nối thông suốt giữa các cơ quan đăng ký, quản lý cư trú trên cả nước, thông qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú và số định danh cá nhân là hoàn toàn phù hợp với xu thế tất yếu của việc hiện đại hóa phương thức quản lý nhà nước.
Ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử hiện nay.
Việc chuyển đổi này vừa bảo đảm thuận lợi cho công dân trong việc thực hiện tốt hơn quyền tự do cư trú, vừa nâng cao hiệu quả của công tác quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, các đại biểu Quốc hội đề nghị cho phép người dân.
Được tiếp tục sử dụng sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã được cấp cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022 để chứng minh thông tin về nơi cư trú.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú trong trường hợp này không được coi là công cụ quản lý cư trú như hiện nay, mà chỉ đơn thuần là giấy tờ xác nhận nơi cư trú công dân.
Quyết định số 20 của Thủ tướng Chính phủ về mã định danh điện tử của các cơ quan tổ chức phục vụ kết nối.
Chia sẻ dữ liệu với các bộ ngành địa phương cũng xác định thời hạn đến tháng 9 năm 2000.
Các bộ ngành địa phương mới hoàn thành việc nâng cấp, chỉnh sửa các hệ thống thông tin để bảo đảm tuân thủ các quy định về mã định danh điện tử phục vụ kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Như vậy, theo kế hoạch của Chính phủ thì đến hết năm 2025 vẫn chưa hoàn thành việc kết nối chia sẻ thông tin cơ sở dữ liệu với tất cả các bộ ngành địa phương.
Đây là chưa kể đến những địa phương khó khăn, vùng núi cao, biên giới, vùng sâu, vùng xa.
Đến nay, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vẫn đang trong quá trình xây dựng, hoàn thiện và chậm tiến độ so với yêu cầu của Luật cư trú sửa đổi.
Dự kiến có hiệu lực mùng 1 tháng 7 2021 sẽ không đủ thời gian để bảo đảm cơ sở dữ liệu có liên quan hoàn thiện và vận hành ngay trên thực tế.
Từ đó cho nên tôi đề nghị cơ quan cần có quy định chuyển tiếp riêng về vấn đề này và phải tính toán đến lộ trình cụ thể để triển khai áp dụng đồng bộ trên toàn quốc.
Đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030 vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt. Nền tảng định danh điện tử VNPT eKYC giúp xác minh, nhận dạng và trích xuất thông tin chính xác từ hình ảnh và giấy tờ cá nhân.
Nền tảng được nghiên cứu, phát triển và hoàn thiện dựa trên các công nghệ 4.0 mũi nhọn như công nghệ trí tuệ nhân tạo, công nghệ chuỗi khối và nhận dạng sinh trắc học.
VNPT eKYC có thể nhận dạng khách hàng, xác thực giấy tờ, kiểm tra gian lận và hỗ trợ khách hàng thông qua video call.
Đặc biệt, nền tảng có thể cảnh báo các trường hợp bất thường như có dấu hiệu tẩy xóa, mờ nhòe, bị che thông tin, phát hiện giấy tờ chụp lại qua màn hình máy tính, điện thoại, phát hiện chứng minh thư nhân dân cắt góc quá hạn.
Bây giờ làm sao mà chúng ta hệ thống định danh có thể xác định được cái giấy tờ đấy là giấy tờ giả mạo.
Thì quan điểm của tôi thì vẫn nghĩ rằng là đối với cái giấy tờ giả mạo, nếu chúng ta mà nếu như có đối tượng nào đó đã xác định làm một cái giấy tờ giả mạo 100% thì không có một công nghệ nào có thể.
Và kể cả người thường, nhân viên tại quầy giao dịch cũng không xác minh được đấy là giấy tờ giả mạo.
Và chúng ta sử dụng công nghệ để chúng ta hỗ trợ tốt nhất cho cái việc là xác minh đó.
Thế thì còn yếu tố thứ hai là khi đã sử dụng eKYC thì cái việc đã đưa sinh trắc học vào thì và chúng ta phát hiện ra các khuôn mặt lai thì đấy là một cái vấn đề để hạn chế rất nhiều trong vấn đề gian lận khi mà thực hiện.
Và khi quý vị cũng biết là khi nếu mà chúng ta mà sử dụng khuôn mặt.
Thì tất cả những cái liên quan đến vấn đề về giả mạo, tức là cũng hay là có những người mà có ý định để sử dụng cái sự đấy để dùng cái gian lận sẽ hạn chế rất nhiều.
Vì đấy là những khuôn mặt lai, không ai có một cái tội phạm về công nghệ hay là tội phạm nào lại muốn đưa hình ảnh của mình vào một hệ thống này.
Nền tảng định danh điện tử VNPT eKYC giúp tăng trải nghiệm cho khách hàng, giảm thiểu tối đa rủi ro trong giao dịch, rút ngắn thời gian làm thủ tục, nâng cao tính bảo mật của hệ thống.
Minh bạch trong xác thực thông tin.
Đây cũng là cơ hội giúp doanh nghiệp chuyển đổi mô hình kinh doanh theo hướng chuyển đổi số, dịch chuyển dần lên các hệ sinh thái số, tạo ra tập khách hàng mới, các dịch vụ mới, các cách thức kinh doanh mới với hiệu quả cao và chi phí hợp lý.